Nhân kỷ niệm 75 năm ngày Cách mạng tháng 8, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2000.
Và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2000.
Sáng nay, đoàn đại biểu Ban chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Dự lễ viếng có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch.
đoàn đại biểu ban chấp hành trung mương đảng chủ tịch nước quốc hội chính phủ ủy ban trung mương đảng chính phủ ủy ban trung mương đảng chính phủ ủy ban trung mương đảng chính phủ ủy ban trung mương đảng